Chiều nay mùng 3 tháng 12, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng đoàn công tác Trung ương đã đến thăm tặng quà học sinh và các thầy giáo cô giáo ở huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Tại các nơi đến thăm, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận biểu dương sự nỗ lực cố gắng của cán bộ, giáo viên nhà trường.
Trong việc duy trì tỷ lệ chuyên cần, kết quả học tập của các em học sinh.
Đặc biệt biểu dương việc các thầy giáo, cô giáo đã giúp đỡ chăm lo cuộc sống cho các em học sinh Sơ Đăng.
Bằng việc góp tiền, duy trì những bữa cơm đầy tình yêu thương tại các điểm trường, đồng thời căn dặn việc quan trọng.
Ngoài giảng dạy của thầy cô, đó là vận động được học sinh ra lớp, chăm lo cuộc sống cho các em và giữ mãi được lòng yêu nghề.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Trung ương đã tặng 486 suất quà cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với tổng số tiền là 372 triệu đồng, các phần quà khác với tổng giá trị.
Gần 1,1 tỷ đồng.